Thưa quý vị, Công an tỉnh Cao Bằng vừa tạm giữ 4 đối tượng gồm Sìm Văn Cảnh, Hoàng Đức Thiện, Lương Xuân Huy và Lục Thị Chính.
Đều trú tại tỉnh Cao Bằng về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Đây là các đối tượng nằm trong chuyên án do công an huyện Hạ Lan chủ trì khám phá.
Trước đó tại khu vực dốc Rựa 2 thuộc xã An Lạc, huyện Hạ Lan, công an huyện Hạ Lan bắt quả tang Sìm Văn Cảnh.
Đang vận chuyển trái phép ba bánh heroin.
Cảnh khai nhận được đối tượng Thiện và một người đàn ông không rõ danh tính thuê đi giao số ma túy trên.
Với tiền công là 5 triệu đồng.
Ngay sau đó, Hoàng Đức Thiện đã đến công an huyện Hạ Lan đầu thú về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Mở rộng điều tra vụ án, lực lượng công an đã bắt giữ thêm hai đối tượng là Huy và Chính. Cũng liên quan đến ma túy, lực lượng chức năng tỉnh Nghệ An vừa phá thành công chuyên án ma túy, bắt giữ hai đối tượng người nước ngoài vận chuyển số lượng lớn ma túy tổng hợp vào Việt Nam. Hai đối tượng là Cơ Sồng và Cha Mình Vừ cùng ở tỉnh Bô Ly Khăm Xây của Lào đã bị cơ quan công an phát hiện bắt quả tang đang vận chuyển ma túy vào sáng ngày 4 tháng 4 tại địa bàn xã Mường Ải, huyện Kỳ Sơn. Tang vật thu giữ tại hiện trường gồm 36.000 viên ma túy tổng hợp, một dao nhọn và một số tang vật khác có liên quan. Theo lời khai ban đầu, các đối tượng được một người đàn ông không rõ tên tuổi thuê vận chuyển số ma túy trên qua biên giới.